Thưa quý vị, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hai đối tượng là Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng.
Cùng trú tại phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành về hành vi dùng dao đâm làm một người bị thương là công an phường và hai bảo vệ dân phố.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, công an phường Long Thành Trung nhận được tin báo tại quán nhậu thuộc khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung.
Xảy ra vụ gây dối giữa hai nhóm thanh niên, tổ công tác gồm một đồng chí công an và ba đồng chí bảo vệ dân phố đến để giải quyết vụ việc.
Sau đó tổ công tác đã mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc. Tuy nhiên, ba đối tượng Huỳnh Tấn Khải, Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng.
Không đồng ý và có hành vi đóng cửa vào và tấn công tổ công tác khiến một cán bộ công an và hai bảo vệ dân phố bị thương.
Một nhóm đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại một phòng hát karaoke trên địa bàn khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Trước đó khoảng 23 h 30 phút ngày 28 tháng 9, cơ quan công an đã bắt quả tang một nhóm khoảng 20 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát karaoke. Tăng vật thu giữ gồm hai túi ni lông chứa chất bột màu trắng, một đĩa sứ, một thẻ nhựa.
Kết quả test nhanh có 15 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Nguyễn Văn Vũ Linh khai nhận đã đặt phòng hát và nhờ Nguyễn Văn Tú là quản lý quán karaoke để nhờ mua ma túy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng gồm Đỗ Tấn Lực và Huỳnh Huy Cường đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khi đi đến ấp 9 xã Sông Ray, hai đối tượng phát hiện nhà chị Hoàng Thị Thu Huyền mở cửa, không có người trông coi nên đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động trị giá gần 11 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau đó hai đối tượng tiếp tục đột nhập vào nhà.
Anh Phan Nhật Khanh ở xã Nhân Nghĩa lấy trộm một điện thoại di động trị giá 16 triệu đồng.
Tài sản trộm cắp được các đối tượng mang đi bán được 3 triệu 500 ngàn đồng.